Ở miền Tây Nam Bộ, ngoài cành mai vàng biểu tượng cho ngày Tết.
Thì người dân nơi đây còn đặc biệt yêu thích một loài hoa, đó là hoa cúc vạn thọ.
Những ngày này nhà nào cũng phải có vài chậu đặt trước nhà.
Với mong ước một năm mới dồi dào sức khỏe, ông bà cha mẹ được sống lâu trường thọ.
Đó cũng là nét đẹp văn hóa riêng có của người dân miền sông nước.
Chẳng biết từ bao giờ, cúc vạn thọ trở thành một trong những loài hoa rất được yêu thích của người miền Tây Nam Bộ.
Ngay từ cái tên Vạn Thọ, chúng ta đã thấy ẩn chứa trong đó những ý nghĩa sâu sắc.
Với ước mong cho ông bà cha mẹ được sống lâu trăm tuổi.
Ngoài ra, đi với tên loài hoa này còn là câu chuyện cổ tích cảm động.
Lưu truyền trong dân gian về lòng hiếu thảo của người con đối với mẹ cha.
Vậy nên những ngày Tết đến xuân về, cúc vạn thọ trở thành loài hoa không thể thiếu của mọi gia đình.
Dân lựa chọn bởi vì cái màu vàng là tượng trưng cho vàng về nhiều.
Là đầu năm nghe chứ Vạn Thọ là người dân rất phấn khởi.
Chữ Vạn Thọ là chủ yếu nhất kể cả trong miền Tây, miền Nam mình.
Hôm nay gia đình bà Lê Thị Tèo đang chuẩn bị soạn sửa ban thờ cho ngày Tết.
Ngoài mâm ngũ quả là những loại trái cây đặc trưng của miền Tây.
Thì cúc vạn thọ cũng là loài hoa không thể thiếu để thành kính dâng lên ban thờ.
Chưng cúc nhãn thọ đó cho mình sống lâu trường thọ đó.
Cho nó may mắn rồi ở trong gia đình.
Thường thường đi Tết thì mình cũng hay là mua bông cúc thọ để mình chưng theo cũng như theo ông bà xưa hồi đó.
Tới bây giờ để lại rồi mình về đây là mình thấy gì đó mình cũng noi gương theo.
Cúc vạn thọ với màu vàng rực rỡ như sự hiện diện ấm áp của mùa xuân.
Ngoài ra, loài hoa này còn mang ý nghĩa tâm linh, biểu trưng cho sự tốt lành cát tường.
Và vạn thọ cũng là mơ ước của nhiều người khi năm mới đến.